Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Đỗ Văn Chiến gửi lời chúc tốt đẹp nhất tới Giám mục An Phong Nguyễn Hữu Long.
Cùng các giám mục phụ tá, linh mục, chức sắc, chức việc và toàn thể công đoàn giáo dân, giáo phận Vinh.
Chúc bà con giáo dân đón Giáng sinh năm 2021 an lành, hạnh phúc và tràn đầy hồng ân của Thiên Chúa.
Đón năm mới 2022 an khang thịnh vượng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam mong muốn Giám mục Giáo phận Vinh.
Các linh mục, tu sĩ với trọng trách và vị trí rất quan trọng của mình tiếp tục hướng dẫn đồng bào Công giáo tỉnh nhà.
Phát huy tinh thần yêu nước, đồng hành cùng dân tộc, xây dựng cuộc sống tốt đời, đẹp đạo, kính Chúa yêu nước.
Góp phần củng cố và phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, cùng xây dựng quê hương đất nước.
Nhân dịp đón Giáng sinh năm 2021, đón chào năm mới 2022, đồng chí Đỗ Văn Chiến tặng hoa, tặng quà.
Chúc mừng Giám mục An Phong Nguyễn Hữu Long cùng các vị linh mục, tu sĩ giáo phận Vinh.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý, thưa quý vị, trước tình trạng một số loại thuốc kháng viêm chống đông.
Thuốc kháng virus, thuốc điều trị COVID-19 được giao bán tràn lan và dễ dàng mua được mà không cần có đơn của bác sĩ.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo Bộ Y tế đẩy mạnh việc thông tin tuyên truyền và hướng dẫn về các loại thuốc.
Cũng như là biện pháp để người dân có thể mua và sử dụng theo quy định và an toàn các.
Thuốc không kê có tác dụng điều trị tại nhà, có triệu chứng thông thường nhẹ do nhiễm covid 19.
Bộ Y tế tại Hà Nội thì bắt đầu từ ngày 6 tháng 12, học sinh khối 12 của toàn thành phố được tới trường.
Tuy nhiên, do dịch bệnh diễn biến phức tạp nên sau một tuần, nhiều trường học vắng bóng có học sinh.
Có trường thậm chí chỉ có duy nhất một học sinh đến lớp.
Vâng, hiện các nhà trường dù chỉ có một học sinh.
Nhưng mà vẫn mở cửa đón học sinh, các biện pháp phòng dịch được ưu tiên hàng đầu.
Và công tác dạy học cũng có nhiều phương án linh hoạt để thích ứng trong tình hình mới, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trường Trung học phổ thông Trần Nhân Tông, ngày thứ sáu, toàn trường chỉ có một học sinh theo học.
Thế nhưng các giáo viên vẫn có mặt tại trường học và linh hoạt triển khai dạy trực tuyến và trực tiếp ngay tại lớp học.
Ngày đầu tiên đi học thì lớp con có 4 bạn, sĩ số 4 trên 46.
Đến ngày thứ hai thì chỉ còn một bạn là con thôi.
Con nghĩ lý do những bạn nghỉ là vì các bạn cũng lo sợ tình hình dịch bệnh đang căng thẳng đấy ạ.
Gần trường cũng có một ổ dịch.
Nhà trường cho biết, sĩ số toàn khối 12 là có 681 học sinh.
Các biện pháp phòng dịch như 5K cũng như tuyên truyền đến phụ huynh vẫn được nhà trường triển khai thường xuyên.
Tuy nhiên trong tuần đầu tiên, số học sinh đến trường lại có xu hướng giảm.
Chúng tôi cũng không biết được là ngày nào.
Thì có bao nhiêu học sinh đến, bởi vì cái việc công tác tuyên truyền của nhà trường cũng vẫn hàng ngày tới giáo viên chủ nhiệm và tới cha mẹ học sinh.
Là cái công tác phòng dịch của nhà trường cũng rất là tốt và hiện tại thì ở trường cũng chưa có cái.
Xảy ra cái hiện tượng gì liên quan đến cái việc mà các con đến trường mà bị.
Có vấn đề gì, vấn đề sức khỏe.
Cho nên là cũng chưa biết được là những ngày nào thì học sinh đến trường hay không đến trường.
Nên việc của nhà trường là chúng tôi vẫn cứ mở cửa đón học sinh.
Ngoài tâm lý lo ngại của phụ huynh thì hiện nay vẫn còn nhiều học sinh đang trong diện là.
F F1 hoặc nhà ở khu vực phong tỏa nên không thể đến trường.
Đối với những học sinh này, các nhà trường cũng đã sẵn sàng phương án dạy học linh hoạt.
Để đảm bảo các em không đứt quãng thời gian học cuối cấp này.
Hiện nay thì còn một số em mà không thể đến trường thì nhà trường cũng giao cho các lớp.
Là sẽ ghi lại hình của các cái giờ dạy trên lớp để gửi đến cho các bạn ở nhà.
Vẫn có thể theo học đúng tiến độ với cả các bạn trên lớp.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Chuyện học sinh vắng tại các trường là bình thường vì có một bộ phận phụ huynh còn tâm lý e ngại.
Nên không dám cho con trở lại trường.
Sở vẫn đánh giá cao các trường dù có ít học sinh đi học nhưng vẫn tổ chức dạy học trực tiếp.
Và linh hoạt các hình thức để đáp ứng nhu cầu của học sinh trong bối cảnh dịch bệnh.
Đến trường trong cái thời điểm này có thể nói đây chính là thời điểm vàng.
Để giúp cho các con ôn tập lại kiến thức mà đã học trong thời gian.
Học trực tuyến và đồng thời học kiến thức mới.
Theo tiến độ của chương trình giúp cho các con thực hiện tốt cái phần kiểm tra cuối học kỳ 1.
Và chuẩn bị cho các kỳ thi của cuối năm học.
Và chính vì vậy thì chúng tôi nghĩ rằng việc trở lại trường đối với các em học sinh là rất cần thiết.
Không chỉ có các trường công lập vắng học sinh mà nhiều trường tư đã quyết định tiếp tục.
Cho học sinh học bằng hình thức trực tuyến để nghe ngóng diễn biến của dịch bệnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, sau một tuần triển khai.

Hành đánh giá, từ đó sẽ có những điều chỉnh linh hoạt, tháo gỡ cho các nhà trường.

Ban hành hướng dẫn phòng chống và đánh giá nguy cơ lây nhiễm dịch covid 19.
Tại trung tâm thương mại, chợ, siêu thị, nhà hàng.
Theo đó, khi phát hiện người có một trong các biểu hiện sốt, mệt mỏi, ho, đau rát họng, khó thở.
Gọi là người nghi ngờ mắc bệnh covid 19 tại khu dịch vụ thì cần thực hiện theo các bước sau đây.
Thông báo cho cán bộ quản lý khu dịch vụ và cán bộ y tế phụ trách địa bàn.
Cán bộ quản lý, cán bộ y tế cung cấp khẩu trang y tế và hướng dẫn người nghi ngờ mắc bệnh COVID-19 đeo đúng cách.
Người nghi ngờ mắc bệnh COVID-19 hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh, tránh tiếp xúc gần dưới 1 mét với những người khác.
Đơn vị quản lý khu dịch vụ đưa người nghi ngờ mắc bệnh COVID-19 đến khu vực cách ly tạm thời đã được bố trí tại khu dịch vụ.
Được bố trí tại khu vực riêng gần cổng ra vào.
Thoáng khí, có chỗ rửa tay, có thùng đựng rác, có nắp đậy kín, có khu vực vệ sinh riêng.
Gọi điện thoại cho đường dây nóng của Sở Y tế hoặc của Bộ Y tế.
Số điện thoại 1900 9095 hoặc cơ quan y tế theo quy định của địa phương để được tư vấn và nếu cần thì đến cơ sở y tế khám và điều trị.
Hạn chế sử dụng phương tiện giao thông công cộng để di chuyển người nghi ngờ mắc bệnh COVID-19 đến cơ sở y tế.
Lập danh sách người tiếp xúc và thực hiện khử khuẩn tại khu dịch vụ khi cơ quan y tế yêu cầu.
Thực hiện vệ sinh môi trường, khử khuẩn khi cơ quan y tế yêu cầu.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Trộm cắp chiếc xe máy còn chưa gắn biển số.
Hai anh em ruột là Lê Minh Luyến và Lê Mạnh Thương cùng chú tại tỉnh Bình Phước vừa bị công an xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Trước đó vào sáng ngày 11 tháng 12, tiếp nhận thông tin của người dân về việc vừa bị mất trộm chiếc xe máy mới mua trị giá 57 triệu đồng.
Lực lượng công an phường Thới Hòa đã nhanh chóng điều tra truy xét.
Khi phát hiện chiếc xe bị trộm đang để tại một tiệm rửa xe, lực lượng công an đã bố trí mai phục và bắt được Luyến cùng tang vật, riêng Thương điều khiển xe máy bỏ chạy.
Lực lượng công an đã nhanh chóng truy đuổi được khoảng 500 mét thì đuổi kịp và khống chế thành công đối tượng.
Cả hai đối tượng đã được bàn giao cho công an thị xã Bến Cát tiếp tục điều tra xử lý.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, một số đối tượng xấu đã ra tay thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quyết tâm của mình, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu đã triển khai nhiều biện pháp vừa phòng chống dịch vừa đấu tranh có hiệu quả với các đối tượng này.
Đem lại sự an tâm rất lớn cho người dân, ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng Ngô Văn Bình, trú tại thị xã Giá Rai, Trương Tấn Sang, chú thành phố Bạc Liêu, Tô Thanh Nhơn, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Cả ba cùng là công nhân của một công ty thủy sản trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải.
Lợi dụng sự tin tưởng của chủ công ty khi giao nhiệm vụ bảo vệ cho công ty, ba đối tượng này đã bàn bạc thống nhất để trộm cắp tôm của công ty.
Ngô Văn Bình đã liên hệ với Trần Văn Nhớ ở huyện Đông Hải để thu mua số tôm trộm được.
Để thực hiện hành vi trộm cắp, bọn chúng đã cắt cầu giao điện của công ty, vô hiệu hóa camera an ninh.
Khi nhớ đến công ty, bọn chúng mở cửa và lấy trộm tôm giao cho Bình.
Với thủ đoạn này, Bình, Sang và Nhơn đã lấy trộm của công ty hơn 500 kg tôm nguyên liệu.
Còn đây là đối tượng Nguyễn Thái Bình, chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để có tiền tiêu xài cá nhân, Bình đã sử dụng các trang mạng xã hội.
Như Facebook, Zalo, tham gia vào các nhóm để tìm bạn.
Sau khi làm quen, Nguyễn Thái Bình sẽ hẹn bạn đến nhà nghỉ.
Rồi lợi dụng lúc nạn nhân ngủ quên, Bình chiếm đoạt tài sản của nạn nhân rồi tẩu thoát.
Với thủ đoạn này, nhiều nạn nhân đã sập bẫy.
Người dân và các doanh nghiệp thì phải nâng cao ý thức cảnh giác, tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Thí dụ như là phải tăng cường các biện pháp như gắn camera.

Rồi gia cố các hệ thống cửa.
Rồi trước khi đi ngủ thì phải kiểm tra lại tài sản.
Đặc biệt là những cái vật dụng dễ bị trộm như là xe Honda các loại.
Thì mình phải đưa trong nhà cất giữ cẩn thận.
Trong thời gian dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Các đối tượng xấu sẽ lợi dụng mọi sự sơ hở của người dân để thực hiện các hành vi phạm tội.
Chính vì thế, ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Hơn ai hết, mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự bảo vệ tài sản của bản thân.
Tránh để các đối tượng xấu lợi dụng hoạt động phạm tội.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những thông tin đáng chú ý trên các báo ra trong tuần.
Trên báo Công an Nhân dân Online có bài viết.
Xử lý nghiêm cán bộ công chức tham gia hoạt động tín dụng đen.
Các bộ ngành địa phương toàn thể thì đã quán triệt và vận động cán bộ công chức viên chức.
Người lao động, học viên các trường đại học cao đẳng, các tổ chức công đoàn, đoàn thanh niên trực thuộc.
Không trực tiếp, gián tiếp tham gia hoạt động tín dụng đen.
Trong 2 năm qua, thực hiện chỉ thị 12 CTTG của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường phòng ngừa đấu tranh.
Với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Các bộ ngành địa phương đoàn thể đã tiếp tục triển khai thực hiện nội dung tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Về cho vay trong các giao dịch dân sự.
Quán triệt vận động cán bộ công chức viên chức, người lao động, học viên các trường đại học cao đẳng.
Các tổ chức công đoàn, thanh niên trực thuộc không trực tiếp, gián tiếp tham gia hoạt động tín dụng đen.
Chấp hành nghiêm pháp luật về vay mượn, nghiêm cấm tham gia hoạt động góp vốn, huy động vốn.
Môi giới, bao che, tiếp tay cho các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Bộ Công an cũng đã thực hiện nghiêm nội dung này và đã có văn bản nghiêm cấm cán bộ chiến sĩ tham gia hoạt động góp vốn.
Huy động vốn, môi giới cho các đối tượng hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng, thành lập doanh nghiệp.
Hộ gia đình kinh doanh tài chính, cầm đồ, đòi nợ, khuyến khích cán bộ chiến sĩ vận động người thân.
Nhân dân nơi cư trú, không trực tiếp, gián tiếp tham gia hoạt động cho vay lãi nặng.
Lợi dụng kinh doanh dịch vụ cầm đồ đòi nợ, kinh doanh tài chính để vi phạm pháp luật.
Tại Diễn đàn Quốc gia phát triển doanh nghiệp công nghệ số, ông Nguyễn Mạnh Hùng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã khẳng định là sẽ từ chức nếu công nghệ không giải quyết được những nỗi đau của đất nước.
Ông Nguyễn Mạnh Hùng cho rằng chỉ có hùng cường thịnh vượng mới có hòa bình lâu dài.
Vì nếu Việt Nam yếu như trong lịch sử luôn bị xâm lược.
Ông Hùng khẳng định, chúng tôi xin nhận những nhiệm vụ này, dùng công nghệ số, giải pháp số, trí tuệ.
Sự đổi mới sáng tạo Việt Nam để giải quyết những bài toán đó.
Bộ Thông tin và Truyền thông, những người làm trong lĩnh vực công nghệ số.
Luôn có niềm tin rằng công nghệ số giải được rất nhiều những bài toán khó tồn tại.
Lâu dài với nhân loại, với Việt Nam.
Nếu ngày này năm sau Thủ tướng đến diễn đàn mà không nhìn thấy sự phát triển của lĩnh vực công nghệ số.
Các sản phẩm do những doanh nghiệp công nghệ số Việt Nam làm ra.
Giúp cho người dân hạnh phúc, đất nước phát triển. Tôi xin được từ chức.
Hiện nay thì các sản phẩm bảo vệ sức khỏe giả không đạt chuẩn.
Vấn nạn và mối họa khó lường có nguy cơ đầu độc sức khỏe cộng đồng.
Báo Kinh tế và Đô thị có bài viết cảnh báo tình trạng sản phẩm bảo vệ sức khỏe giả.
Vừa qua thì Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế liên tiếp thông tin về các sản phẩm.
Được quảng cáo gây hiểu nhầm có tác dụng như là thuốc chữa bệnh.
Những sản phẩm bảo vệ sức khỏe hàng giả từng được Cục An toàn Thực phẩm điểm mặt chỉ tên, cảnh báo.
Như là sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe viên đa xoan, dưỡng sắc khang giả được giao bán trên thị trường.
Cục đã chuyển hồ sơ đến cơ quan công an để đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Tránh sử dụng sản phẩm quảng cáo không đúng sự thật về công dụng sản phẩm.
Cục An toàn thực phẩm cảnh báo để người tiêu dùng không mua và không sử dụng các sản phẩm giả, quảng cáo vi phạm.
Các chuyên gia cho rằng để đấu tranh với vấn nạn thuốc giả, thực phẩm chức năng giả.
Thì trước hết mỗi người tiêu dùng cần hết sức tỉnh táo.
Chúng ta không nên tin vào những lời quảng cáo giao bán các loại thuốc thực phẩm chức năng không có thương hiệu trên mạng.
Không nên tin vào quảng cáo về các loại thuốc có công dụng thần kỳ như là có thể chữa khỏi bệnh ung thư.
Bởi vì là nếu như có loại thần dược như vậy thì chắc chắn là đã có nhiều người biết và nhiều người mua.
Chứ không cần phải lên mạng để quảng cáo.
Quý vị vừa cùng tôi điểm qua một số bài viết đáng chú ý trong mục điểm báo.
Và tiếp theo thì mời quý vị cùng cập nhật những tin tức khác trong sáng phương Nam.
Của biên tập viên Quang Huy. Xin mời anh.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Hạnh, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị, trong nhiều ngày qua, thành phố Cần Thơ ghi nhận trung bình mỗi ngày khoảng 1.000 ca nhiễm Covid-19.
Hiện thành phố đang thực hiện phòng chống dịch ở cấp độ 3.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, từ giờ ngày 13 tháng 12.
Toàn thành phố áp dụng các biện pháp quyết liệt tăng cường phòng chống dịch Covid-19.
Trong đó có quy định không tập trung quá 10 người nơi công cộng.
Cụ thể, không tập trung quá 10 người tại một địa điểm ở nơi công cộng, đám hỏi, cưới, tang.
Và ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, công trình xây dựng được phép hoạt động.
Người dân chỉ ra khỏi nhà trong trường hợp thực sự cần thiết.
Người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine phòng covid mười chín sẽ hạn chế tối đa việc di chuyển ra khỏi nơi ở, không đến những nơi tập trung đông người.
Các trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích, hộ kinh doanh cá thể được phép hoạt động nhưng phục vụ không quá 10 người tại cùng một thời điểm.
Tương tự là các nhà hàng, quán ăn uống tuyệt đối không phục vụ tại chỗ rượu bia và các loại thức uống có cồn cát.
Tạm dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ vui chơi giải trí, cơ sở làm đẹp, trừ cơ sở cắt tóc gội đầu, phòng tập gym, karaoke, quán bar, vũ trường cho đến khi có thông báo mới.
Ủy ban nhân dân thành phố khuyến khích các cơ quan công sở tăng cường hội họp theo hình thức trực tuyến.
Số lượng người làm việc trực tiếp tại công sở do thủ trưởng các cơ quan đơn vị quyết định và không quá phân nửa tổng số công chức viên chức còn lại làm việc tại nhà.
Riêng lực lượng vũ trang ngành y tế đảm bảo 100% quân số.
Song song đó, tăng cường giải quyết thủ tục hành chính bằng dịch vụ bưu chính công ích và dịch vụ công trực tuyến, không để đình trệ công việc.
Nhất là các công việc có thời hạn, thời hiệu theo quy định của pháp luật, các dịch vụ công phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố tạm giam 4 bị can về hành vi cướp tài sản.
Bao gồm Phạm Tuấn Lên sinh năm 1986, ngụ phường 4, Dư Thanh Tuấn Em sinh năm.
Cao Thanh Cường sinh năm 2002, ngụ phường 8 thành phố Mỹ Tho và Nguyễn Thanh Tuấn sinh năm
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, anh Nguyễn Mỹ Thế, sinh năm 1987, ngụ huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Hiện đang tạm trú trên địa bàn xã Trung An, thành phố Mỹ Tho, đến công an thành phố Mỹ Tho trình bày.
Trước đây em của anh Thế là Nguyễn Mỹ Toàn có mâu thuẫn với người quen của các đối tượng về tiền bạc.
Nên vào ngày 26 tháng 11, đối tượng Lên, em, Cường và Tuấn hẹn anh Toàn đến một quán cà phê ở ấp 1.
Xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho để giải quyết.
Khi anh Toàn đến nơi hẹn, chúng yêu cầu anh Toàn phải gọi điện thoại cho người nhà mang 50 triệu đồng đến thì mới cho về.
Nhận được điện thoại của em trai, anh Thới chuẩn bị tiền và nhờ một người bạn chở đến quán cà phê.
Đến nơi anh Toàn, anh Thế và người bạn đi cùng đã bị nhóm đối tượng dùng hung khí tấn công làm cả ba bị thương.
Sau đó chúng lấy điện thoại di động gần 70 triệu đồng và bỏ đi. Tài sản bị mất khoảng 100 triệu đồng.
Khẩn trương điều tra truy xét, ngày 29 tháng 11, công an thành phố Mỹ Tho tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng tại xã Trung An, thành phố Mỹ Tho.
Đồng thời thu giữ tăng vật gồm 7 xe mô tô, 4 dao tự chế cùng số tiền các đối tượng đã cướp được và một số tăng vật khác có liên quan.
Công an thành phố Mỹ Tho đang hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Còn công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 9 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Nhân Trạch phối hợp công an xã Phước Thiền bắt quả tang 9 đối tượng.
Đang đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc tài xỉu tại phòng trọ của Tâm ở ấp chợ, xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch.
Thu giữ trên 63 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng, hai bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận sòng bạc trên do đối tượng Nguyễn Thiện Tâm cho mượn địa điểm và thu tiền sâu.
Nguyễn Anh Tuấn là em ruột của Tâm có nhiệm vụ cảnh giới, nếu tổ chức trót lọt, Tâm sẽ trả cho Tuấn từ 200 đến 300 ngàn đồng.
Tùy theo số tiền sâu thu được ít hay nhiều. Cao Văn Kha đứng ra làm cái mỗi ván con bạc đặt cược số tiền từ 100.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Phần tiếp theo của Sáng Phương Nam tiếp tục cập nhật một số thông tin về văn hóa.
Trong khuôn khổ liên hoan nghệ thuật đường phố lần đầu tiên do một số lãnh sự quán châu Âu tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Công chúng đã có dịp theo dõi quá trình sáng tác bốn tác phẩm graffiti khổng lồ.
Mỗi bức vẽ đem đến một thông điệp khác nhau xoay quanh 7 tiêu chí của Liên Hợp Quốc về phát triển bền vững.
Chung cư 1A 1B Nguyễn Đình Chiểu, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh nổi bật và tươi mới hoàn toàn khi nhìn từ xa.
Ba bức vẽ graffiti trên bốn tầng nhà đang tiến tới những bước hoàn thiện cuối cùng.
Đội ngũ bốn nghệ sĩ trẻ Việt Nam Tấn Lực, Duy Linh, Annie, Đào khởi động sáng tác từ đầu tháng 12.
Với sự hỗ trợ của xe cần cẩu.
Và quan trọng hơn là sự đồng thuận của người dân khu vực.
Tại trong chiêu này nó cũng là cũ kỹ rồi em.
Làm lại vậy thì nó thấy đối với anh thì nhãn quan nó rất là hay, rất là đẹp.
Những cái hình trừu tượng đưa lên thì nó rất là phù hợp với lại cái ý tưởng của tụi em.
Mình thấy mấy bạn chuẩn bị cũng khá kỳ công, khá nhiều thứ và chắc là liên hệ cũng nhiều.
Tô đậm được hơn cho cái khu này.
Thì những cái thông điệp này nó rất là rõ ràng về môi trường sống tốt đẹp.
Thì làm sao để mình hiểu được cái môi trường sống tốt đẹp?
Thì với bất cứ người dân nào sống ở những thành phố lớn thì mình luôn sẽ có một số lúc mình sẽ băn khoăn về cái vấn đề này.
Theo cái quan niệm của mình, cái môi trường sống tốt đẹp là nơi mà trẻ em có thể thỏa thích vui chơi.
Và khám phá cái thế giới mà trẻ em nó chưa có thể tiếp thu được hoặc là chưa có trải qua.
Thì đây là những cái bước tiếp cận đầu tiên để có cái kinh nghiệm cho cái cuộc sống sau này.
Bốn công trình này hy vọng trở thành điểm nhấn đô thị, tạo mỹ quan mới cho các khu chung cư.

dự kiến vào tháng ba năm hai nghìn hai mươi một
liên hoa nghệ thuật đường phố sẽ bước vào giai đoạn hai
Liên hoan nghệ thuật đường phố sẽ bước vào giai.

Với phần sáng tác từ ba nghệ sĩ đến từ Pháp, Đức và Thụy Sĩ.
Ban tổ chức theo dõi tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Để quyết định hình thức tổ chức những workshop nghệ thuật phục vụ công chúng quan tâm.

mời quý vị cùng đến với những tin tức giao thông đáng chú ý
hàng trăm ô tô nối đuôi nhau gần một ngày và đến chiều mười một mười hai tuyến đường cơ bản thông suốt

Các lực lượng đang tiếp tục phân luồng và hướng dẫn phương tiện tham gia giao thông.
Trước đó vào khoảng 15 giờ chiều ngày 10 tháng 12, một container di chuyển từ cửa khẩu quốc tế.
Cầu treo theo quốc lộ 8A hướng về thị trấn Phố Châu, huyện Hương Sơn, đến đoạn qua xã Sơn Kim 1.
Thì bị lật. Hàng chục khối gỗ trên container theo đó tràn ra đường, chắn ngang một phần quốc lộ 8A.
Khiến đường lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo bị tắc nghẽn, xe tải nối đuôi nhau vài cây số.
May mắn là vụ việc đã không gây thiệt hại về người.
Hà Nội sẽ chi hơn 1.864 tỷ đồng trong 5 năm nhằm giảm thiểu ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Theo đó, chỉ tiêu cụ thể hàng năm thành phố sẽ phấn đấu xử lý từ 7 đến 10 điểm thường xuyên ùn tắc giao thông.
Hạn chế phát sinh mới các điểm ùn tắc giao thông, không để xảy ra các vụ ùn tắc giao thông kéo dài trên 30 phút.
Xóa bỏ kịp thời các điểm đen về tai nạn giao thông.
Tổng kinh phí để thực hiện chương trình mục tiêu giai đoạn 2021 2025 là trên 1.864 tỷ đồng.
Và được phân bổ theo từng năm từ ngân sách thành phố.
Mục tiêu tổng quát của chương trình nhằm huy động mọi nguồn lực, triển khai đồng bộ các giải pháp.
Đẩy mạnh ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ trong tổ chức, quản lý điều hành giao thông.
Xây dựng giao thông vận tải thủ đô đồng bộ, thông minh, hiện đại, thuận lợi, trật tự, an toàn, chất lượng, hiệu quả, từ đó tạo chuyển.
Mạnh mẽ trong việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông, giải quyết ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, vướng mắc về giải phóng mặt bằng luôn là một trong những vấn đề nan giải.
Trong quá trình triển khai các dự án giao thông tại những đô thị lớn.
Ngay tại Hà Nội thì không khó để kể ra vài dự án chậm tiến độ cả chục năm do khâu giải phóng mặt bằng.
Có thể đó là những dự án chậm tiến độ này kéo theo nhiều hệ lụy về đời sống kinh tế và xã hội.
Mới đây thì dự án đường Huỳnh Thúc Kháng là một ví dụ điển hình.
Tuy chỉ là một dự án giao thông với chiều dài tuyến không lớn.
Thế nhưng đến nay đã là 20 năm sau khi được phê duyệt, dự án vẫn không thể thông xe hai đầu tuyến.
Nằm trong quy hoạch giao thông của thành phố Hà Nội từ năm 2000 và bắt đầu khởi động từ năm 2003.
Tuyến này được ví như vành đai 1,5 của thành phố Hà Nội.
Nhằm mục đích san tải cho hai tuyến vành đai 2 là đường Láng và vành đai 1 là Đê La Thành.
Luôn ùn tắc lúc bấy giờ.
Thế nhưng đến nay đã 20 năm từ khi dự án được phê.

Lượng phương tiện đã khác, mật độ lưu lượng cũng đã thay đổi.
Còn tuyến này thì vẫn ngổn ngang vật liệu xây dựng, thậm chí nhiều khu vực còn chưa giải phóng xong mặt bằng.
Đấy, hàng bao nhiêu năm nay rồi. Đấy, làm tức là kéo dài thời gian, nó nhiều cái nó liên quan đến chúng tôi, ví dụ đi tham gia giao thông bây giờ đường rất là đông, lan can về vỉa hè thì bây giờ nó bây giờ hầu như là chúng tôi phải đi xe lên vỉa hè nữa. Nhiều khi là cả cái nút giao thông nó dài như thế nhưng mà thực hiện được hết cả rồi, nhưng mà điểm vướng.
Hai, ba điểm cũng để không xử lý được. Đấy nó rất khó.
Tiếp đó là câu chuyện tuyến đường Vũ Trọng Phụng, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Cải tạo mở rộng chưa đầy 500 mét, thế nhưng 4 năm chưa làm xong.
Giải tỏa thành công 11 tổ chức, 80 hộ dân, nhưng chỉ vì 3 hộ, cả tuyến vẫn phải chờ.
Về cái hậu quả của giải phóng mặt bằng chậm dẫn tới cái thi công xây dựng công trình và hoàn thành công trình chậm.
Thì nó lớn hơn nhiều.
So với con số mà chúng ta có thể tính toán được về mặt vật chất cũng còn gây ra những cái hậu quả.
Mà nó gây nên những cái xung đột.
Nó làm nên cái thậm chí là mất niềm tin của các bên tham gia vào quá trình này.
Các đơn vị thi công, các đơn vị giải phóng mặt bằng và chính bản thân người dân.
Cho nên có thể nói là cái này là một cái tổn hại rất lớn.
Kể cả cái tài chính và phi tài chính.
Chúng ta chậm giải phóng mặt bằng thì ngay lập tức là cái giá thành đất đai và cái tài sản nó thay đổi, nó tăng lên.
Và nhân dân không chấp nhận khi mà đền bù với giá thấp hơn.
Và như vậy tôi nghĩ rằng là chúng ta nên tập trung vào cái thứ nhất là cái giá đền bù.
Nó phải xem xét để thích hợp ngay với giá của phục vụ của thị trường.
Để nhân dân có thể chấp nhận được. Chúng ta.
Coi như các chương trình giải phóng mặt bằng là công việc của quốc gia.
Và chúng ta không nên để cho các địa phương cấp thấp.
Bởi vì địa phương cấp thấp nó là những người mà nó trực tiếp quan hệ với dân.
Mà không phải một sớm một chiều mà có thể người ta có thể giải quyết được.
Mới đây, một bài học đắt giá nữa lên tới 114,7 triệu đô.
Lại được nhà thầu tuyến đường sắt Nhổn ga Hà Nội đưa ra lần thứ hai.
Lần một là 81 triệu đô.
Về việc chậm chạp trong công tác giải phóng mặt bằng.
Dẫn đến không thể thi công.
Gây tổn hại cho đơn vị này.
Có thể thấy cái giá phải trả cho thời gian nó đắt như thế nào.
Vào cuối tháng 12 này, Quốc hội dự kiến tổ chức kỳ họp chuyên đề.
Một trong những nội dung quan trọng của kỳ họp là chính phủ sẽ trình lên Quốc hội xem xét.
Quyết định đề án thí điểm về việc tách giải phóng mặt bằng ra khỏi dự án đầu tư chính.
Công tác giải phóng mặt bằng sẽ là dự án độc lập với các dự án thi công sau đó.
Thưa quý vị, dịch Covid-19 vẫn.
Có những diễn biến phức tạp.
Đến nay thì hàng triệu học sinh sinh viên trên cả nước vẫn chưa thể đến trường và phải học tập trực tuyến.
Với những học sinh có điều kiện, có đầy đủ thiết bị thì việc học tập có phần thuận lợi.
Nhưng với những em có hoàn cảnh khó khăn, không có máy tính hay điện thoại thì việc học tập khó khăn hơn rất nhiều.
Vâng, trước những khó khăn thiếu thốn của nhiều học sinh, Đoàn Thanh niên Bộ Công an đã phối hợp với các tổ chức quần chúng khác.
Như là Hội Phụ nữ, Công đoàn của Bộ Công an phát động chương trình Sóng và Máy tính cho em.
Chương trình đã nhận được sự hưởng ứng của cán bộ chiến sĩ công an trên cả nước tham gia.
Ước mơ bấy lâu nay của cậu học trò này là có một chiếc máy tính để có thể học trực tuyến tốt hơn.
Thế nhưng, điều ước đó lại không hề đơn giản bởi gia đình em đang gặp nhiều khó khăn.
Bố làm thợ xây, mẹ thì làm nấu ăn cho nhà hàng.
Dịch Covid ập tới khiến cả bố và mẹ em đều thất nghiệp.
Trong khi đó, hàng tháng vẫn phải trang trải tiền sinh hoạt.
Tiền nhà trọ. Không thể mua thiết bị học trực tuyến.
Cho nên hai anh em thay nhau học tập qua chiếc điện thoại cũ của mẹ.
Khi con gõ bàn phím nó kiểu nếu mà gõ dấu sắc thì nó phải ấn hai lần chữ S cũng chưa được cái dấu sắc, thì là cứ phải đợi một lúc thì nó mới gõ bàn phím mình nhanh ạ. Với cả lúc con đang làm bài trên number thì em học ạ. Học điện thoại hai anh em chung một điện thoại, ví dụ như em muốn học thì anh cũng không có nhưng mà phải nhường cho nhau thôi, tại vì là có một thiết bị cho nên là ưu tiên việc anh học trước. Không có thiết bị để học trực tuyến cũng là tình trạng suốt gần 2 năm qua của em Nguyễn Hồng Ngân.
Vấn đề này càng trở nên khó khăn hơn khi năm học này là cuối cấp trung học cơ sở của em.
Chương trình học thì nhiều, chiếc điện thoại em đang mượn để học lại quá cũ.
Chỉ học một lúc lại bị out ra.
lại bị ao ra
Máy tính thì con cũng thỉnh thoảng phải mượn anh chị họ của con.
Và nó khá là phiền đến các anh chị và cũng khá là gián đoạn ảnh với cái việc học tập của con.
Thì việc có một chiếc máy tính sẽ giúp việc học tập của con trở nên suôn sẻ và có hiệu quả hơn.
Cháu là nó thuộc hoàn cảnh rất là khó khăn.
Tức là bố mẹ thì bỏ nhau từ bé.
Và thì ở với mẹ.
Thế thì mẹ nuôi cho ăn học từ bé đến lớn.
Không may là cách đây khoảng 3-4 năm thì mẹ bị tai nạn.
Giao thông là chết.
Thì chị thì lại là bị bệnh đau.
Năm nay cũng 26, 27 tuổi rồi nhưng không biết gì.
Đến giờ thì em giờ đang ở là với bà ngoại.
Ba bà cháu ở.
Không có lương bổng gì cả.
Không chỉ có Đức, Ngân mà vẫn còn hàng ngàn học trò khác.
Vẫn chưa thể có thiết bị học tập trực tuyến.
Bởi gia đình các em đều có hoàn cảnh khó khăn.
Thấu hiểu được những điều này.
Chương trình Sóng và Máy tính cho em đã được phát động trong Bộ Công an.
Để hỗ trợ cho các em học sinh.
Sinh viên nghèo.
Chỉ sau một tháng phát động, chương trình đã nhận được gần 4 tỷ đồng.
Trong đó có tiền mặt và hiện vật là máy tính, điện thoại, sim data 4G.
Qua đó, đã có hàng ngàn các em học sinh có thêm thiết bị để học tập trực tuyến.
Cái việc học trực tuyến thì đòi hỏi những cái thiết bị.
Mà hiện nay thì cái giá thành của từng thiết bị nó rất là đắt đỏ.
Thế nên là thông qua cái nghĩa tình, sự sẻ chia của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân trong toàn lực lượng.
Thì công an của 63 tỉnh thành.
Công an của 63 đơn vị trực thuộc bộ.
Mong muốn là dùng chính cái đồng lương của mình để chung tay góp sức.
Giúp cho các cháu mang đến những cái món quà là những cái chiếc máy tính.
Để cho các cháu phần nào tiếp thêm được cái nghị lực.
Và giúp cho các cháu học tập được tốt hơn.
Và gửi gắm vào đó là cái sự kỳ vọng vào cái lứa thế hệ trẻ.
Giúp cho các cháu gọi là thêm niềm tin cho gia đình.
Và làm một cái công dân tốt, học tập tốt.
Mỗi sự đóng góp một lần nữa thể hiện trách nhiệm với cộng đồng.
Những chiến sĩ công an nhân dân.
Mỗi chiếc máy tính trao tặng cho các em học sinh như Đức, Ngân.
Và hàng ngàn em học sinh khác.
Giúp các em tiếp cận kiến thức một cách dễ dàng hơn.
Hy vọng những chiếc máy tính này sẽ không chỉ giúp cho các em trong việc học tập trực tuyến.
Mà còn là nguồn động viên, cổ vũ tinh thần học tập của những em học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình an ninh ngày mới sáng ngày hôm nay
Gian quan tâm theo dõi.